Vẫn đang được cấp cứu tại bệnh viện. Nguyên nhân của vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục làm rõ.
Vụ việc tiếp tục cảnh báo về nguy cơ tai nạn lao động dẫn đến thương vong vẫn gia tăng.
Khi mà trong năm 2017 đã có gần 1.000 người chết vì nguyên nhân này.
Do ảnh hưởng của sóng to gió lớn, một chiếc tàu cá hành nghề câu mực.
Khi đang di chuyển từ đảo Phú Quý vào Bình Châu thuộc huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã bị đánh chìm.
Trên tàu có 6 thuyền viên nhưng chỉ có một người may mắn được tàu giã cào cứu sống.
5 người còn lại thì hiện vẫn chưa rõ tung tích.
Chiếc tàu BV 95223 TS gặp nạn vào ngày 23 tháng 7 là của bà Trần Thị Hứng.
Trú tại xã Bình Châu, huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Trong 5 người đang bị mất tích thì có 3 người ở tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, 2 người quê tỉnh Khánh Hòa.
Nhận được tin báo, Trung tâm tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3 đã triển khai lực lượng.
Cùng các tàu thuyền đang đánh bắt ngoài khơi khẩn trương tìm kiếm.
Tuy nhiên đến thời điểm này vẫn chưa có kết quả.
Do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới, ngày và đêm nay ở các tỉnh Bắc Bộ có mưa, mưa vừa.
Có nơi mưa to và rải rác có rông.
Riêng khu vực đồng bằng và Trung du Bắc Bộ các tỉnh Sơn La, Hòa Bình, Quảng Ninh, Hải Phòng.
Có mưa to, có nơi mưa rất to.
Cảnh báo đợt mưa này có khả năng kéo dài đến đầu tháng 8.
Nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất tại các tỉnh Yên Bái, Phú Thọ và Hòa Bình.
Theo đó, từ 4 giờ đến 6 giờ sáng nay, trên địa bàn tỉnh Yên Bái, Phú Thọ có mưa, có nơi mưa vừa, mưa to.
Lượng mưa đo được trong 3 giờ tại một số trạm như Yên Bình, tỉnh Yên Bái là 21,4 mm.
Xuân Đài, Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ là 86,8 mm.
Cự Thắng, Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ là 23,2 mm.
Nguy cơ lũ quét và sạt lở đất xảy ra trên địa bàn huyện Yên Bình, Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Tân Sơn, Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.
Cũng trong sáng nay, từ 3 giờ đến 5 giờ, trên địa bàn tỉnh Hòa Bình tiếp tục có mưa.
Có nơi mưa vừa, mưa to đến rất to.
Lũ quét và sạt lở đất có nguy cơ xảy ra trên địa bàn huyện Kim Bôi và Mai Châu của tỉnh Hòa Bình.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.
Từ ngày 28 đến ngày 31 tháng 7, trên thượng lưu hệ thống sông Hồng và sông Thái Bình.
Cũng sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Trong đợt lũ này thì đỉnh lũ trên thượng lưu sông Thao ở mức báo động 1, báo động 2.
Thượng lưu sông Lô ở mức báo động 1, sông Hoàng Long ở mức báo động 1, báo động 2.
Ngoài ba tỉnh Yên Bái, Phú Thọ và Hòa Bình.
Thì nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi phía Bắc.
Đặc biệt là tại các tỉnh như Lai Châu, Sơn La, Điện Biên, Lào Cai, Hà Giang.
Tuyên Quang, Lạng Sơn, Cao Bằng, Bắc Cạn và Quảng Ninh.
Cảnh báo ngập úng ở vùng trũng thấp và đô thị ở các tỉnh, thành phố Hòa Bình, Nam Hà và Ninh Bình.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Vận chuyển 1,5 kg ma túy đá từ Hải Phòng về Nam Định để giao cho khách mua.
Đối tượng Vũ Văn Thắng trú tại Hải Phòng.
Đã bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Nam Định bắt giữ.
Trước đó vào trung tuần tháng 6, các trinh sát đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Nam Định.
Nắm bắt được thông tin về một đường dây chuyên vận chuyển ma túy tổng hợp từ Hải Phòng về Nam Định nên đã xác lập chuyên án đấu tranh.
Vũ Văn Thắng đã bị bắt quả tang với 1,5 kg ma túy tổng hợp đựng trong túi ni lông màu đỏ mang trên người.
Tại đường Thái Bình, phường Trần Tế Sương, thành phố Nam Định.
Khi đang ngồi trên xe ô tô 4 chỗ biển kiểm soát 15A 03551 đợi khách đến giao dịch.
Tại cơ quan công an, Thắng đã thành khẩn khai báo hành vi phạm tội của mình và đồng bọn.
Hiện vụ án đang được điều tra mở rộng.
Vận chuyển tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng vừa bị lực lượng bộ đội biên phòng Hà Tĩnh.
Và công an tỉnh An Giang bắt giữ.
Chi tiết các vụ việc sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Vào hồi 15 h ngày 27 tháng 7, lực lượng biên phòng Hà Tĩnh phối hợp với lực lượng công an hải quan.
Đã bắt quả tang đối tượng Vàng A Quán, quê quán Lào Cai về hành vi vận chuyển ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ một bánh heroin, 30 viên ma túy tổng hợp.
Hai điện thoại di động, một cuốn thông hành Lào và 8 triệu đồng tiền mặt Việt Nam.
Cùng một số giấy tờ tùy thân.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Vàng A Quán khai nhận đã vận chuyển thuê số ma túy trên.
Từ một người Lào cắt rừng qua cửa khẩu Cầu Treo đưa về tỉnh Lâm Đồng.
Cho một người lạ để lấy với giá là 10 triệu đồng tiền Việt Nam.
Còn tại An Giang, bị mời về trụ sở làm việc về hành vi gây rối.
Đối tượng Lê Xuân Tiến, chú thành phố Đồng Hới, Quảng Bình.
Đã bị lực lượng công an huyện An Phú, tỉnh An Giang bắt quả tang.
Đang tàng trữ 31 viên ma túy tổng hợp và 4 viên đạn trên xe ô tô.
Qua thử test, cho kết quả Tiến dương tính với methamphetamine.
Tại cơ quan công an, Tiến khai nhận đã mua 35 viên ma túy tổng hợp và sử dụng 4 viên.
Còn 4 viên đạn được một người bạn cho để làm móc khóa.
Ngoài ra, Tiến còn khai nhận đã có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng đã bị khởi tố tạm giam để tiếp tục điều tra.
Trong khi đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Bình.
Cũng vừa phát hiện đối tượng Đinh Công Hợp, trú tại xã An Vũ, huyện Quỳnh Phụ.
Tổ chức mua bán ma túy ngay tại nhà.
Trong quá trình khống chế, ngăn chặn đối tượng tiêu hủy chứng cứ, một chiến sĩ đã bị bỏng nặng.
Vào khoảng 2 giờ ngày 25 tháng 7, tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Bắt quả tang Đinh Công Hợp đang bán ma túy cho đối tượng Bùi Anh Đức, chú thành phố Thái Bình.
Cơ quan công an thu giữ tăng vật khoảng 70 gram ma túy, hai thanh kiếm và một số tăng vật khác.
Trong lúc lực lượng công an bắt giữ Đinh Công Hợp, Vũ Văn Hiệp chú huyện Quỳnh Phụ là đối tượng.
Được Hợp thuê bán ma túy đã dùng xăng đốt ma túy để tiêu hủy vật chứng.
Để đảm bảo an toàn tính mạng, tài sản và ngăn chặn việc tiêu hủy vật chứng.
Các đồng chí Nguyễn Văn Hiện và Trần Việt Dũng đã dập lửa và kiên quyết khống chế đối tượng.
Quá trình này, đồng chí Hiện đã bị bỏng nặng hai chân.
Vụ việc đang được công an tỉnh Thái Bình điều tra mở rộng.
Tin chúng tôi vừa nhận được, sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận.
Đã thực hiện lệnh bắt tạm giam thêm 5 đối tượng trong vụ án gây rối trật tự công cộng.
Chống người thi hành công vụ và hủy hoại tài sản xảy ra tại trụ sở đội cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy Phan Rí vào ngày 11 tháng 6 năm 2018.
Đối tượng bị bắt gồm Nguyễn Tấn Vũ sinh năm 2000, Đỗ Văn Thắng sinh năm 1999.
hồ thanh tâm sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi chín nguyễn văn tân sinh năm một nghìn chín trăm tám
1990 và.
Đặng Văn Tuấn, tức Canu, sinh năm 1985, cùng trú tại thị trấn Phan Rí Cửa, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Như vậy là trong vụ án gây rối trật tự công cộng, chống người thi hành công vụ và hủy hoại tài sản.
Xảy ra tại đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy Phan Rí, đến nay đã có 16 đối tượng bị khởi tố.
Trong đó 12 đối tượng bị bắt giam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đang tập trung điều tra làm rõ để đưa vụ án ra xét xử.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bắc Giang vừa khởi tố bắt tạm giam một đối tượng có hành vi mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng.
Với giá trị khống gần 200 tỷ đồng.
Qua điều tra phát hiện Nguyễn Đức Trọng, chú huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh đã đứng sau thành lập, điều hành và bán hóa đơn giá trị gia tăng.
Của nhiều doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Bắc Giang.
Đến nay, lực lượng chức năng đã làm rõ Trọng đã bán gần 700 hóa đơn của ba công ty.
Là công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và xây dựng Trung Nghĩa, công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Thống Nhất.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Mộc Anh cùng có địa chỉ tại Bắc Giang.
Cho khoảng 160 tổ chức doanh nghiệp tại nhiều tỉnh thành trên cả nước gồm Bắc Giang, Bắc Ninh, Hà Nội, Thái Nguyên, Lạng Sơn, v.v.
Với giá trị khống lên tới gần 200 tỷ đồng, thiệt hại cho nhà nước khoảng 20 tỷ đồng.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã khám xét thu giữ nhiều tài liệu có liên quan, đồng thời tiếp tục mở rộng vụ án.
Đột nhập nhà mẹ vợ lấy đi một lượng lớn vàng, Nguyễn Ngọc Sơn, chú thị trấn Hòa Hiệp Trung, huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Vừa bị công an huyện Đông Hòa khởi tố để điều tra.
Lợi dụng gia đình bà Lê Thị Phin cùng chú thị trấn đi vắng, Sơn đã cậy cửa đột nhập vào nhà lấy trộm một lượng lớn vàng.
Gồm hoa tai, dây chuyền và nhẫn, tổng giá trị lên đến gần 130 triệu đồng rồi nhanh chân tẩu thoát.
Qua điều tra truy xét, công an huyện Đông Hòa đã xác minh thủ phạm chính là con rể của bà Phin.
Đồng thời truy thu toàn bộ số tài sản trên để trả lại cho bị hại.
Chúng tôi đã nhiều lần cảnh báo về thủ đoạn mạo danh cơ quan công quyền lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua điện thoại.
Tuy nhiên trên thực tế thì tại nhiều địa phương vẫn có nạn nhân sập bẫy lừa đảo.
Trong đó có nhiều vụ số tiền chiếm đoạt lên đến hàng tỷ đồng, ghi nhận tại tỉnh Bình Dương.
Ngày 5 tháng 6 năm 2018, một người phụ nữ thường trú tại phường Tân Phước Khánh, thị xã Tân Uyên nhận được một cuộc điện thoại với nội dung.
Là bà đang nằm trong đường dây mua bán trái phép chất ma túy, rửa tiền và trốn thuế, đang bị cơ quan công an điều tra.
Cụ thể, người phụ nữ này đã nhận một cuộc điện thoại thông báo có một bưu phẩm.
Nhưng vì lý do nào đó nên bưu phẩm không thể gửi tới đích như dự định.
Từ bưu phẩm lạ này, nhân viên tổng đài cho biết người phụ nữ sẽ phải trao đổi với công an thành phố Hồ Chí Minh để làm rõ.
Rồi tiến hành chuyển máy cho người tự xưng là công an tp Hồ Chí Minh trao đổi với chị.
Dọa nạt rằng chị có liên quan tới đường dây rửa tiền cho nhóm tội phạm ma túy và sẽ bị bắt tạm giam.
Nó nói chị là nằm trong đường dây mua bán ma túy, rửa tiền trốn thuế.
Chị mới nói là chị đâu có biết cái gì đâu.
Cái nó biểu chị thì đợi.
Máy đi, bấm phím số 9.
Cái chị bấm phím số 9 xong cái có người bắt máy là một thanh niên.
Xưng mình là đại úy Phạm Tuấn Anh.
Cái nó nói là ở đó người ta bắt hai người. Hai.
Người đó khai chị là nằm trong đường dây đó.
Mỗi lần giao dịch xong á thì chuyển cho chị là tài khoản cho chị là 200 triệu đồng.
Để tăng sự tin tưởng nhằm khiến nạn nhân hoảng sợ, hoang mang.
Nhóm lừa đảo còn gửi cho nạn nhân một tờ lệnh tạm giam.
Trong đó ghi rõ.
Họ tên, ngày tháng năm sinh, số chứng minh nhân dân, địa chỉ của nạn nhân.
Sau đó, chúng bắt chị phải chuyển tiền vào tài khoản cho chúng.
Để không bị ảnh hưởng khi tiến hành điều tra.
Vì quá lo sợ, nạn nhân đã chuyển cho chúng hai lần với tổng cộng hơn 2 tỷ đồng.
Đây không phải là trường hợp duy nhất bị lừa đảo trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Theo báo cáo của cơ quan điều tra, từ đầu năm 2017 đến nay.
Trên địa bàn tỉnh Bình Dương đã xảy ra khoảng 10 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với thủ đoạn tương tự.
Trước mắt thì đề nghị nhân dân phải nâng cao cái tính cảnh giác của mình và cho người thân.
Khi phát hiện những đối tượng gọi điện đến xưng danh là công an hay viện kiểm sát.
Mà chúng ta xưng danh là công an nhiễm sát.
Nếu không quen biết thì đề nghị là bà con không tiếp nhận cái thông tin.
Và đặc biệt là không cung cấp những thông tin cá nhân của mình.
Như là số tài khoản, số điện thoại để các đối tượng lợi dụng.
Rồi chuyển những cái thông tin có liên quan để mà làm cho bà con tin tưởng rằng.
Mình có liên quan những cái.
Vụ án hình sự ma túy để là mắc vào cái bẫy lừa của bọn chúng.
Những vụ việc tương tự như thế này đã xảy ra tại nhiều địa phương trên cả nước.
Và các phương tiện truyền thông cũng đã nhiều lần đăng tải khuyến cáo đến người dân.
Về thủ đoạn, phương thức tinh vi của các đối tượng.
Theo đó, người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Khi nhận bất cứ cuộc điện thoại nào xưng danh cơ quan công quyền.
Thì cần bình tĩnh, không làm theo những điều chúng dẫn dắt.
Ngừng tiếp chuyện ngay khi phát hiện dấu hiệu bất thường.
Và trình báo tới cơ quan công an để kịp thời xử lý.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thành phố Cần Thơ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Đỗ Thành Tâm.
Sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại khóm Bình Đức 3.
Phường Bình Đức, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ là đối tượng Lê Thị Mỹ Tâm.
Sinh năm 1969, hộ khẩu thường trú tại số 107/60/70.
Hoàng Văn Thụ, phường An Cư, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Và đối tượng Ngô Kiến Trung sinh năm 1958, hộ khẩu thường trú.
Tại số 64/4 Lê Lợi, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ ra quyết định truy nã.
Cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 23.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.